Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái là một trong những địa phương chịu nhiều thiệt hại sau mưa lũ thời gian vừa qua.
Để bảo đảm cuộc sống sinh hoạt cho người dân, Ủy ban nhân dân huyện đã bố trí di rời bà con tới các khu tái định cư.
Để tiếp tục ổn định cuộc sống, yên tâm sản xuất.
Tuy nhiên hiện người dân Lục Yên không muốn đến các khu tái định cư để sinh sống.
Có đến ở thì cuộc sống của họ cũng vô cùng khó khăn và có hộ thì lại quay về nơi ở cũ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân để phần nào thấy rõ những bất cập của các khu tái định cư này.
Xã Mường Lai, huyện Lục Yên có 22 thôn với 1.840 hộ, chủ yếu là người Tày sinh sống.
Địa hình lòng chảo xung quanh là núi đá cao, có hai suối chính chảy qua.
Để giảm thiệt hại do thiên tai gây ra, tỉnh Yên Bái đã quyết định đầu tư xây dựng khu tái định cư Nà Nhàn 2.
Cho 151 hộ dân có nơi ở mới.
Tuy nhiên mỗi hộ được cấp từ 200 đến ba.
Mét vuông đất chỉ đủ để làm nhà, không có đất sản xuất, chăn nuôi, cuộc sống vô cùng khó khăn.
Hộ thì chỉ có 84 hộ dân đã ra ở, 11 hộ đi làm ăn xa cả năm không về, nhà bỏ trống nên cỏ dại mọc lấn nền nhà.
Gia đình chị Hoàng Thị Hưởng về ở khu tái định cư được cấp hơn 250 mét vuông.
Nhưng chỉ làm được nền nhà, không có nơi sản xuất, kinh tế rất khó khăn.
Con cái chị phải đi học cách xa trường học 4 km.
Chị cho biết hiện tại nơi ở mới không bằng nơi.
Cũ mà bản thân chị cũng thường xuyên đau ốm, hàng tháng đều phải đi viện rất tốn kém.
Nói chung là cuộc sống vất vả lắm. Vì ruộng, làm ruộng này, làm nương này, hôm nào cũng phải đi đồi đi nương. Cho là ruộng thì nó cũng thời kỳ thôi, nhưng mà đi đồi đi nương thì nó phải đi, lúc nào cũng phải đi liên tục, đi đồi liên tục. Thế là hôm nào đi cũng phải đổ xăng, phải kiếm tiền đổ xăng. Thế là nói chung là cuộc sống ở đây chẳng ổn định đâu, không ổn định đâu.
Chị cứ nghĩ là nếu mà có điều kiện ấy, chị khâu ở đây thật.
Thì chị đi tìm chỗ khác ở, chị chẳng ở đây được. Bởi vì ở đây có mỗi cái nhà mà không có gì mà mình sinh hoạt được ấy, chẳng làm ra tiền.
Thì qua quá trình sinh sống thì theo khu vực.
Phong tục tập quán của địa phương thì do cái đất của khu tái định cư thì cấp cho mỗi hộ là mỗi hộ 300 mét.
Thế thì mà qua quá trình sinh hoạt hàng ngày thì theo phong tục thôi thì là bà con nông thôn.
Riêng xã Mường Lai thì sẽ thuần nông, riêng về sản xuất nông nghiệp lúa nước thôi.
Thì trong gia sinh sống ở đây thì bà con đi làm ruộng thì cũng xa, mà ở đây thì đặc biệt là xa đồi, xa rừng, đi làm nó cũng gặp khó khăn.
Tái định cư là việc làm cần thiết để ổn định cuộc sống của người dân sau di rời.
Nhưng tái định cư phải đảm bảo ổn định và nâng cao chất lượng sống của người dân hoặc ít nhất cũng bằng với nơi ở cũ.
Để đạt được điều này trong công tác quy hoạch xây dựng các khu tái định cư.
Rất cần các cơ quan chức năng có sự đầu tư hoàn chỉnh đồng bộ.
Đồng thời có chính sách hỗ trợ để tháo gỡ những khó khăn cho người dân về nguồn vốn vay cho nhu cầu nhà ở chính đáng của mình.